Cơ sở, ở đây là cổ phiếu cơ sở với một cái mức giá đã được xác định tại thời điểm mà anh thực hiện mua cái quyền.
Đó. Thì hiện nay với cái quan điểm là thận trọng triển khai sản phẩm từng bước thì chúng tôi chưa.
Triển khai tất cả các loại chứng quyền có bảo đảm như là trên thế giới mà chúng tôi mới thí điểm.
Thực hiện phát hành chứng quyền mua, tức là cho phép nhà đầu tư được quyền mua một cái cổ phiếu cơ sở.
Với một cái giá xác định trước. Như vậy là ở Việt Nam hiện nay đó là có 8 tổ chức phát hành chứng quyền.
Có bảo đảm và có 49 loại, đúng không ạ? Và đặc biệt là chúng ta mới chỉ phát hành cái chứng quyền mua mà.
Chưa có chứng quyền bán. Đúng rồi. Thưa thạc sĩ Nguyễn Thị Việt Hà, vậy thì cái người mà sở hữu cái chứng quyền
Có bảo đảm đấy nó khác với cổ đông như thế nào? Và liệu có khác so với những cái người sở hữu những
Chứng khoán bình thường khác không ạ? Vâng. Người đầu tư khi mà mua cổ phiếu.

Sở hữu một phần cái tài sản của công ty. Và khi trở thành cổ đông thì họ sẽ được hưởng những cái quyền lợi tài chính, cũng như là họ được quyền tham gia đại hội cổ đông, quyết định những vấn đề quan trọng của công ty. Tuy nhiên, nhà đầu tư khi mua chứng quyền có bảo đảm thì họ không trở thành cổ đông của công ty, mà họ chỉ được hưởng cái khi mà sản phẩm đó được giao dịch trên thị trường thì họ sẽ hưởng cái chênh lệch giá nó phái sinh từ cái biến động giá của cổ phiếu cơ sở.
Và họ không có bất cứ một cái quyền nào liên quan đến cổ đông hết.
Tức nghĩa là họ không phải là có cái quyền được mua để chuyển đổi từ cái cổ phiếu chứng quyền bảo đảm đó.
À, từ chuyên mục đó sang cái cổ phiếu gốc của công ty ạ.
Không phải như là các cái.
Các cái cổ phiếu khác ạ.
Ở cái thời điểm đáo hạn.
Khi mà họ thực hiện quyền của mình.
Họ chuyển đổi từ cái chứng quyền có bảo đảm.
Sang thành cái quyền mua chứng khoán cơ sở.
Tức là cổ phiếu.
Thì lúc đó họ mới trở thành cổ đông.
Như vậy là họ có hai.
Cái tư cách.
Hoặc là họ có thể là nhận lãi chênh lệch, đúng không ạ?
Nếu mà lãi.
Và lỗ chịu lỗ trong thời điểm đáo hạn.
Hoặc là họ chuyển cái quyền mua đó thành quyền mua cổ phiếu.
Và họ sẽ có thể trở thành cổ đông.
Đến thời điểm đó hả?
Như vậy là ít nhất cũng có một cái chút nào đó để hy vọng họ có thể trở thành cổ đông.
Chứ không hoàn toàn là không, đúng không ạ?
Họ có hai quyền lựa chọn.
Một là lợi nhuận, hai là biến thành ra mua cổ phiếu.
Thưa thạc sĩ Nguyễn Thị Việt Hà.
Ví dụ tại sao người.
Nhà đầu tư đó không mua luôn các cổ phiếu.
Đầu tư như một cái hàng hóa.
Bình thường rồi, cần gì phải mua cái chứng quyền có bảo đảm.
Vậy thì cái lợi thế từ cái.
Cái kinh doanh hay là từ cái giao dịch chứng quyền bảo đảm nó.
Nó hơn ở những cái.
Hàng hóa truyền thống khác ở điểm nào ạ? Vâng. Thưa anh.
Ví dụ như là về vốn.
Ví dụ như về lãi, ví dụ như về rủi ro.
Thưa anh là cái sản phẩm này có một cái đặc điểm.
Rất là nổi bật, đấy là cái tính đòn bẩy.
Tính đòn bẩy giống như.
Anh vừa nói, tức là.
Để mà có thể hưởng được cái sự.
Chênh lệch giá của chứng khoán cơ sở.
Thì nhà đầu tư không nhất thiết phải bỏ ra.
Toàn bộ số tiền để mua chứng khoán cơ sở đó.
Và họ chờ đến cái thời điểm.
Khi mà nó lên giá thì họ bán đi để hưởng.
Cái chênh lệch giá. Mà ở đây đối với chứng quyền.
Có bảo đảm tức là họ mua cái quyền.
Được mua cái chứng khoán cơ sở đó.
Vào một thời gian xác định trong tương lai.
Thế nên là cái quyền mua đó nó.
Giá trị thấp hơn rất nhiều lần.
Giá chứng khoán cơ sở. Thông thường.
Với cái giá phát hành của các công ty chứng khoán.
Hiện tại trên thị trường thì nó đâu đó.
Hoặc là ít hơn so với.
Giá chứng khoán cơ sở, các giá.
Mà công ty chứng khoán đang phát hành đâu.
Khoảng vài nghìn một chứng quyền.
Nếu mà anh so với cái giá.
Chứng khoán cơ sở mấy chục nghìn hoặc mấy trăm nghìn.
Thì đó là một cái khoảng cách rất lớn.
Tuy nhiên là trên cơ sở.
Vài nghìn đầu tư vào chứng quyền như thế này.
Thì đến thời điểm đáo hạn.
Nếu mà giả sử cái giá.
Chứng khoán cơ sở có chênh lệch.
Có lớn hơn so với giá.
Thì nhà đầu tư lại được hưởng toàn bộ.
Cái phần chênh lệch đó.
Thì đấy là một cái đặc điểm rất nổi bật.
Của chứng quyền có bảo đảm, tức là tính đòn bẩy rất cao.
Cái khả năng lợi nhuận.
Nó sẽ phụ thuộc vào cái sự tăng giá.
Của chứng khoán cơ sở.
Và nó có thể là không giới hạn.
Ngoài ra thì như anh Tài.
Lúc nãy cũng có nói là sản phẩm này giao dịch.
Cũng rất là dễ dàng. Ví dụ như là.
Chứng khoán phái sinh như chị Bình có nói là.
Triển khai vào 2 năm trước đây.
Thì để mà giao dịch chứng khoán phái sinh, nhà đầu tư phải mở.
Một cái tài khoản khác để giao dịch chứng khoán phái sinh.
Tuy nhiên, đối với chứng quyền có bảo đảm này.
Thì nhà đầu tư sử dụng tài khoản.
Chung với cái tài khoản mà giao dịch.
Cái cổ phiếu thông thường.
Và họ giao dịch trên sàn như là.
Cổ phiếu. Công ty chứng khoán khi phát hành.
Chứng quyền có bảo đảm thì sẽ đứng ra.
Làm cái vai trò nhà tạo lập.
Thị trường của chứng quyền.
Trên sở giao dịch. Tức họ đứng.
Ở giữa sẽ chào giá mua, chào giá bán.
Khi mà thanh khoản bị thiếu.
Và như vậy là nhà đầu tư.
Mỗi khi mà có muốn giao dịch.
Chứng quyền có bảo đảm thì có khả năng.
Là giao dịch ở một cái mức độ.
Mà các công ty chứng khoán họ.
Họ đang cung cấp cái thanh khoản cho thị trường.
Nhấn mạnh tới cái lợi thế của.
Cái việc mà tham gia giao dịch chứng quyền bảo đảm.
Đó là vấn đề giảm vốn đầu tư ban đầu.
Rất là mạnh, thậm chí là vài nghìn so với.
vài chục nghìn đúng không ạ nghĩa là chênh nhau vài chục lần
Về giá mà vẫn được cái quyền gọi là.
Tham gia vào. Thứ hai nữa là.
Cái lợi nhuận là có thể thậm chí không giới hạn.
Nếu như cái độ chênh lệch của nó lớn.
Cái thứ ba nữa là giao dịch dễ dàng.
Và cuối cùng là có nhà tạo lập thị trường.
Và như vậy là nó có một cái tính tổ chức cao hơn.
Thế còn tính thanh khoản thì sao?
Với tư cách là nhà đầu tư đó, chúng tôi rất quan tâm đến tính thanh khoản.
Liệu có thể bán sớm trước thời gian đáo hạn?
Hoặc là khi đến thời gian hạn thì liệu có bị ế hay không?
Câu hỏi này có lẽ là dành cho.
Nhà môi giới.
Sản phẩm này được vận hành chính thức.
từ tháng sáu năm hai nghìn mười chín đến nay
Thì giá trị giao dịch trên thị trường tăng rất là nhanh.
Trước đây chỉ giao dịch cỡ khoảng.
Tỷ một ngày.
Nhưng tại thời điểm này đã lên đến 10.

Và cái thanh khoản của thị trường cũng tăng rất là nhanh.
Về giá trị giao dịch.
Thì ở đây thì nó nói lên một vai trò rất là quan trọng.
Của các tổ chức phát hành là công ty chứng khoán ấy.
Thì là vai trò tạo lập thị trường.
Nhất là những công ty mà.
Có giá trị và khối lượng.
Phát hành lớn thì vai trò của tạo lập thị trường.
Rất là lớn.
Chẳng hạn đối với công ty chứng khoán MB.
Thì chúng tôi luôn luôn đặt.
Nhiệm vụ tạo lập thị trường lên hàng đầu.
Là nhà đầu tư lúc nào cũng có thể mua và bán.
Chứng quyền trên thị trường.
Đặc biệt là chúng tôi rất là đặt.
Giá trị mua ấy rất là sát với giá trị.
Thực tế của chính quyền.
Chính vì vậy nhà đầu tư có thể giao dịch rất là công bằng.
Thưa tiến sĩ Tạ Thanh Bình.
Dường như nhà đầu tư.
Không đầu tư nhiều lắm.
Vào hàng hóa cụ thể.
Mà đầu tư vào cái dự đoán của mình.

và giá của thời điểm
Tức là họ dự kiến ai có khả năng đoán tốt đó.
Sau 3 tháng tất toán.
Đáo hạn thì giá nó lên thì họ sẽ thắng.
Giá nó xuống thì họ sẽ thua.
Tóm tắt là như vậy. Thế thì rõ ràng kinh doanh cái này nó có một cái đặc điểm gì đấy nó.
Nó không hoàn toàn dựa theo.
Những báo cáo tài chính hay dựa theo.
Những hoạt động kinh doanh thực tế.
Của cái nơi phát hành chứng khoán.
Liệu có phải chăng là như vậy không ạ?
Và như vậy thì nhà đầu tư họ căn cứ vào đâu?
Để họ đưa ra quyết định đầu tư mua?
Thật ra dưới góc độ.
Của nhà quản lý.
Mục tiêu lớn nhất khi đưa ra sản phẩm này.
Là đa dạng hóa các cái sản phẩm.
Cho các nhà đầu tư.
Với các cái khả năng chịu đựng rủi ro khác nhau.
Tức là cung cấp thêm nhiều món ăn.
Cho các nhà ẩm thực.
Thế thì cái sản phẩm này.
Nó có một cái đặc điểm như chị Hà nói.
Tức là cái đòn bẩy rất là cao.
Thì nó có khả năng là tối ưu hóa lợi nhuận.
Trên một số tiền cố định.
Nếu như nhà đầu tư người ta.
Khá là chắc chắn về cái nhận định của họ.
Về diễn biến của giá chứng khoán.
Nhưng mà ngược lại nó cũng.
Chứa đựng những rủi ro.
Nếu như là họ đầu tư toàn bộ tiền.
Và cái việc mua quyền trong khi đó.
Diễn biến của thị trường lại đi ngược lại.
Với cái suy đoán của họ.
Thế thì cái việc anh đưa ra chứng quyền.
Có bảo đảm không khẳng định rằng là nhà đầu tư.
Sẽ chắc chắn là sẽ thắng cuộc.
Trong cuộc chơi.
Mà chỉ là cung cấp thêm cho nhà đầu tư.
Ưa thích khẩu vị rủi ro.
Một cái cơ hội để họ có thể.
Tối ưu hóa lợi nhuận.
Chúng tôi cũng cho rằng là hiện nay.
Thì Ủy ban chứng khoán mới chỉ cho phép.
Vận hành chứng quyền mua.
Thì cái chứng quyền mua nó có đặc điểm là.
Phù hợp với những người.
Nhận định là cổ phiếu.
Sẽ lên giá và thị trường.
Đúng là diễn biến như là họ đã nhận định.
Còn trong trường hợp mà thị trường xuống giá.
Thì cái việc thực hiện quyền đấy là thua lỗ.
Thế thì sắp tới đây.
Thì chúng tôi cũng sẽ cân nhắc để.
Cho phép triển khai cái chiều ngược lại.
Để cho nhà đầu tư có nhiều cơ hội hơn.
Trong việc nhận định cái việc giá lên giá xuống của thị trường.
Thưa quý vị, là một cái sản phẩm mới.
Giao dịch cần phải có thời gian.
Cũng như là thực tiễn kinh nghiệm để có thể đưa ra.
Quyết định đúng đắn nhất.
Chứng quyền có bảo đảm là một trong những cái cơ hội.
Đầu tư mới mang lại rất nhiều.
Những cái lợi thế.
Vượt trội so với những sản phẩm thông thường.
Đặc biệt là vấn đề giảm.
Cái vốn đầu tư, đặc biệt là vấn đề cơ hội.
Có được những lợi nhuận mà không giới hạn.
Cũng như giao dịch dễ dàng và.
Các cái vấn đề khác liên quan đến thị trường.
Tuy nhiên không phải là.
Không có rủi ro.
Những cái yếu tố nào ảnh hưởng tới.
Cái rủi ro này.
Ảnh hưởng tới những quyết định của nhà đầu tư.
Trước khi trả lời vấn đề này.
Xin mời các quý vị cùng ba vị khách mời.
Chúng ta cùng xem một tổng hợp mới.
Do Truyền hình Nhân dân thực hiện.
Đến thời điểm này, Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đã cấp phép chào bán chứng quyền.
Có bảo đảm cho công ty chứng khoán đầu tiên thực hiện.
Cập nhật tới hiện tại.
Có 7 công ty chứng khoán được cấp phép.
Chào bán 9 mã chứng quyền.
Bao gồm SSI, BSC.
Mặc dù chỉ dừng lại phát hành số lượng nhỏ.
So với quy mô chứng khoán cơ sở.
Nhằm trải nghiệm sản phẩm mới.
Đợt chào bán demo của các đơn vị.
Như SSI, VPS hay MBS.
Ghi nhận kết quả khá bất ngờ.
Rất nhiều nhà đầu tư quan tâm.
Và CW tạo được độ hot nhất định.
Với lợi thế tỷ suất sinh lời cao.
Mức lỗ tối đa được biết trước.
Đặc biệt, chi phí ban đầu bỏ ra thấp hơn nhiều.
So với chứng khoán cơ sở.
CW đang được ưa chuộng trên các thị trường chứng khoán phát triển.
Như Hồng Kông, Đài Loan.
Tại Việt Nam, nơi mà nhà đầu tư có khẩu vị mạo hiểm.
Chấp nhận rủi ro cao để có được mức sinh lời lớn hơn.
Đồng thời với tâm lý chuộng lướt sóng.
Nắm giữ trong thời hạn ngắn.
CW theo nhiều chuyên gia sẽ được chào đón.
Chưa dừng lại trong bối cảnh.
Chỉ số thị trường Việt Nam đang khá lình xình.
Xu hướng không rõ ràng.
Trong khi dễ bị tác động mạnh trước biến động của trường thế giới.
Đặc biệt diễn biến chiến tranh thương mại Mỹ Trung.
Câu hỏi được đa số nhà đầu tư quan tâm.
Liệu đây có phải là thời điểm thích hợp?
Để vận hành chứng quyền có bảo đảm.
Vâng, thưa ông Tài.
Với tư cách là một cái nhà mà tổ chức kinh doanh trực tiếp.
Cho các nhà đầu tư chứng khoán.
Ông có thể phân tích rõ hơn.
Cho nhà đầu tư đó.
Xem là những cái yếu tố nào ảnh hưởng tới cái giá.
Thành, ảnh hưởng tới cái giá.
Đặc biệt là tới cái yếu tố lãi.
Và cả rủi ro của nhà đầu tư.
Khi mà tham gia giao dịch.
Chính quyền có bảo đảm.
Vâng, kính thưa anh.
Sản phẩm chứng quyền có bảo đảm.
Ảnh hưởng rất là nhiều yếu tố.
Trong đó có lãi suất này.
Rồi thời gian đáo hạn, giá biến.
Biến động giá chứng khoán cơ sở.
Nhưng mà trong quá trình.
Làm sản phẩm thì chúng tôi đánh giá cái.
Có hai yếu tố ảnh hưởng lớn nhất.
Đến với sản phẩm chứng quyền bảo đảm.
Thứ nhất đó là biến động giá.
Của chứng khoán cơ sở.
Cái thứ hai là cái thời gian.
Thì chúng tôi luôn luôn khuyến cáo.
đối với nhà đầu tư
Là khi mà chính quyền.
Có bảo đảm còn khoảng 3 tuần là đáo hạn đấy.
Thì biến động giá rất là lớn.
Và nhà đầu tư phải cân nhắc tham gia.
Tại thời điểm này.
Hoặc có thể nếu đang nắm giữ.
Thì có thể cân nhắc là chốt lãi.
Hoặc cắt lỗ nếu mà không.
Diễn biến giá không đúng như nhà đầu tư kỳ vọng. Đấy.
Thì chúng tôi đặc biệt nhấn mạnh.
Ở cái vấn đề là.
Biến động giá của chứng khoán cơ sở.
Bởi vì giá như chị Hà có trao đổi.
Bây giờ trung bình trên thị trường.
Là sản phẩm này có tỷ lệ đòn bẩy.
Là khoảng 10 đến 12 lần.
Hiện tại sản phẩm này.
Cũng là sản phẩm có tỷ lệ đòn bẩy.
Cao nhất trên thị trường chứng khoán Việt Nam đấy.
Chính vậy là nếu mà chứng khoán cơ sở.
Biến động 1% ấy, thì có thể chứng khoán.
Chính quyền có bảo đảm.
Có thể biến động đến 10%. Đấy.
Chính vậy là nhà đầu tư phải nhận thức.
Rất là rõ cái vấn đề biến động này.
Rất là rủi ro và cũng đi kèm.
Lợi nhuận kỳ vọng rất là lớn.
Thưa chị Hà, về mặt quản lý nhà nước của mình.
Thì cái động thái biến động giá.
Trong mấy tháng vừa qua.
Về cái dòng sản phẩm này nó như thế nào ạ?
Ở phía Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì chúng tôi có nhìn từ.
Một cái khía cạnh khác.
Tức là đầu tiên á.
Ở cái khâu phát hành.
Bởi vì tất cả những cái yếu tố như anh Tài vừa nói.
Nó đều được đưa vào trong bản cáo bạch.
Ví dụ như độ biến động giá.
Công ty chứng khoán sẽ phải đưa.
Thông tin đấy vào bản cáo bạch, lãi suất bao nhiêu.
Giá thực hiện bao nhiêu.
Và tất cả cái đấy nó cấu thành nên cái giá.
Của chứng quyền.
Thì ngay ở cái khâu phát hành là.
Công ty chứng khoán đã nộp hồ sơ lên.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước và nhà nước có xem xét.
Những cái thông tin này xem là những thông tin.
Mà công ty chứng khoán đưa vào trong cái.
Cái cấu thành giá đấy nó có hợp lý hay không.
Sau đó thì khi.
Khi lên sàn thì chúng tôi.
Theo dõi thì.
Chất ra ngoài những cái yếu tố như anh Tài.
Vừa nói là giá trị nội tại.
Giá trị thời gian, độ biến động giá.
Vân vân thì nó còn thêm một cái yếu tố nữa.
Đấy là cái cung.
Và cầu của chứng khoán.
Thì chúng tôi có thể quan sát rằng là trong cái giai đoạn đầu.
Khi mà mới phát hành.
Thì cái cầu của nhà đầu tư khá là cao.
Và cái đấy là nó có góp phần.
Nó đẩy cái giá thành lên.
Tuy nhiên là sau một cái thời gian chúng ta triển khai.
Thì có vẻ như là cái tình trạng này.
Nó đang trở lại cái trạng thái cân bằng.
Và nó đang phản ánh.
Tức là đúng những cái giá trị.
Nội tại và giá trị thời gian như.
Anh Tài nêu. Và đặc biệt là.
Tôi cũng muốn cung cấp thêm một thông tin.
Là thực chất ra cái tính giá.
Của chứng quyền này rất là phức tạp. Công thức là mình đem từ nước ngoài về.
Nói chung công thức này là công thức tính giá chứng quyền ở trên thế giới.
Và để hỗ trợ cho nhà đầu tư.
Là trên Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh.
Chúng tôi có một cái công thức.
Tức là nói chung là khi nhà đầu tư nhập các thông số.
Của công ty chứng khoán công bố vào.
Thì họ sẽ ra được cái giá chứng quyền.
Và họ lấy cái thông tin đó làm tham khảo.
Xem là cái giá mà đang giao dịch trên thị trường.
Hay giá công ty chứng khoán đang chào để mà làm tạo lập thị trường.
Thì nó có sát với cái giá trị thực của.
Của chính quyền hay không.
Và trên cơ sở đó thì họ sẽ cân nhắc đánh giá.
Có lẽ bây giờ chúng ta phải chuyển sang vấn đề là.
Khuyên nhà đầu tư làm thế nào để giảm bớt cái rủi ro này ạ?
Lần lượt từ nhà nước.
Cho tới các công ty chứng khoán.
Vâng, xin mời tiến sĩ.
Như tôi đã đề cập từ ban đầu.
Tức là các cái sản phẩm nó đều có những cái.
Đặc tính khác nhau dành cho những cái nhà đầu tư.
Có những cái khẩu vị rủi ro khác nhau.
Cho nên là tôi thì.
Tôi khuyên là nhà đầu tư.
Nên đa dạng hóa danh mục của mình.
Như anh Tài lúc đầu anh ấy đề cập đấy.
Tức là chỉ dành ra.
Một phần tiền nhất định thôi.
Trong tổng số tài sản của mình để đầu tư.
Vào sản phẩm này.
Và sẽ chỉ đầu tư vào sản phẩm này.
Khi mình có những cái nhận định thực sự.
Chắc chắn về cái diễn biến về giá của nó.
Thì từ đó ta có thể khả năng tối ưu hóa.
Cái lợi nhuận trên số tiền chúng ta có.
So với những cái cách mà chúng ta đầu tư.
Những sản phẩm khác.
Thế nhưng mà trong trường hợp mà nó không như chúng ta muốn.
Thì nó sẽ chỉ chiếm một cái phần lỗ.
Nhất định ở trong tổng tài sản của mình thôi.
Vâng, tiến sĩ đã đưa ra một cái.
Nguyên tắc rất là khái quát.
Thế còn chị Hà, chị có thể thu hẹp hơn nữa.
Để nó thực tế hóa hơn nữa những lời khuyên không ạ?
Cho nhà đầu tư với tư cách nhà đầu tư thông thường.
Tôi nghĩ rằng lời khuyên của tôi.
Có thể còn rộng hơn nữa.
Bởi vì khi sởi.
giao dịch trung khoán thành phố hồ chí minh
Lần đầu tiên giới thiệu sản phẩm này ra.
Thì chúng tôi luôn đưa ra một cái phương châm đầu tiên.
Đấy là phải giáo dục cho nhà đầu tư.
Đào tạo nhà đầu tư, phổ biến kiến thức.
Cho nhà đầu tư để họ hiểu rõ sản phẩm này.
Bởi vì nó là một sản phẩm phái sinh.
Nên cấu trúc giá của nó vô cùng phức tạp.
Như tôi lúc nãy có đề cập.
Là cái công thức tính giá của nó.
Là cái công thức tính trên thế giới áp dụng.
Và rất phức tạp, chịu ảnh hưởng.
Bởi nhiều yếu tố khác nhau.
Và vì vậy nhà đầu tư đầu tiên là phải hiểu rõ.
Là cái giá của nó.
Là từ đâu nó hình thành nên cái giá đó.
Cũng như là cái cơ chế hoạt động.
Của cái sản phẩm này.
Trước khi mà có thể đưa ra.
Cái quyết định đầu tư và cũng như chị Bình nói.
Tức là họ cũng phải.
Căn cứ trên cái nhu cầu của mình.
Bởi vì khi sản phẩm này.
Cũng như bất cứ một cái sản phẩm phái sinh nào đưa ra.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là nó đều có một số mục đích.
Thứ nhất là.
Đầu cơ như anh nói.
Cái thứ hai nữa là một cái lý do rất chính đáng.
Đấy là phòng ngừa rủi ro. Phòng ngừa rủi ro.
Ví dụ như trong danh mục của họ.
Họ đã có những cái chứng khoán này, cơ sở này rồi.
Nhưng họ đề phòng cái rủi ro giảm giá.
Hoặc họ cũng muốn hưởng từ cái.
Cái chênh lệch giá lên.
Thì họ sẽ cơ cấu vào trong cái danh mục của họ.
Thêm một ít chứng quyền có bảo đảm.
Hoặc là những cái sản phẩm phái sinh khác.
Thì tức là họ phải có những.
Nên là theo những cái chiến lược đầu tư.
Rõ ràng của nhà đầu tư.
Thì hãng đầu tư vào chứng quyền.
Vâng, thưa ông Tài, với tư cách là cái người.
Mà hàng ngày tiếp xúc và tổ chức đầu tư cho các nhà đầu tư.
Thì ông có lời khuyên gì?
Rất thực tiễn và cũng rất là chân thành.
Đối với nhà đầu tư.
Tại công ty chứng khoán MB.
Thì chúng tôi có hai cái.
Hướng đối tượng khách hàng.
Cụ thể. Một là hướng đối tượng khách hàng.
Là người ta sẽ muốn giao dịch.
Và muốn đặt cược một cái sự kiện ngắn hạn gì đấy.
Đối với chứng khoán cơ sở.
Thì người ta sẽ mua chứng quyền.
Còn đối tượng thứ hai chính là đối tượng mà nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Người ta muốn phòng ngừa rủi ro.
Thì sản phẩm này là vì sao là nói phòng ngừa rủi ro?
Bởi vì họ biết được là trong mọi trường hợp.
Xấu nhất có thể xảy ra.
Thì họ chỉ mất đúng cái phần quyền phí thôi.
Còn nếu mà giá cổ phiếu cơ sở biến động.
Theo chiều hướng đi lên thì họ vẫn tiếp tục được hưởng lợi.
Đấy là các nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Còn nhà đầu tư.
Cá nhân thì chúng tôi thấy là.
Họ thường thường sẽ chọn lựa.
Giao dịch rất là ngắn hạn.
Và nếu sự kiện đấy không xảy ra thì họ cắt lỗ.
Và chấp nhận mất một phần phí bởi sự kiện đấy không xảy ra.
Câu hỏi cuối cùng.
Dành cho cả ba vị khách mời.
Và trước hết là ông Tài.
Theo ông, cảm nhận của ông, triển vọng cái phân khúc thị trường này.
Sẽ như thế nào trong thời gian tới ạ?
Theo quan sát của chúng tôi ở các thị trường.
Đặc biệt là các thị trường châu Á, các nhà đầu tư châu Á.
Thì luôn có xu hướng muốn sử dụng.
Sản phẩm tài chính có đòn bẩy cao.
Chính vậy chúng tôi rất là kỳ vọng là.
Sản phẩm này sẽ càng ngày càng cải thiện.
Cải thiện ở nhiều khâu.
Và nếu mà trong một thời gian tới.
Có thể có cả cái sản phẩm.
Cho quyền bán.
Thay vì quyền mua bây giờ ấy, thì cả quyền mua quyền bán.
Thì thị trường sẽ phát triển rất là lớn.
Rất là cảm ơn ông Tài.
Thế còn nhà quản lý Sở Giao dịch Chứng khoán?
Thưa chị Hai.
Cũng như anh Tài nói là khi mà chúng tôi đi nghiên cứu sản phẩm này.
Tại Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm.
Chúng tôi cũng kỳ vọng rằng.
Sản phẩm này đầu tiên nó là thanh khoản.
Tức là nó sẽ cải thiện thanh khoản của thị trường.
Từ thanh khoản của.
Chứng quyền có bảo đảm.
Và dẫn đến cái thanh khoản của chứng khoán cơ sở.
Bởi vì chúng tôi học kinh nghiệm.
Của các thị trường như Hàn Quốc, Đài Loan.
Và Thái Lan, Hồng Kông.
Thì thị trường Hồng Kông.
Là cái thị trường hàng đầu thế giới.
Về chứng quyền có bảo đảm cái giá trị giao dịch của họ.
Rất khủng khiếp, tức là chứng quyền có bảo đảm.
chiếm cỡ khoảng hai mươi hai mươi năm
20 đến 25% giá trị giao dịch toàn thị trường.
Cộng theo đó là giao dịch chứng khoán cơ sở.
Trên cái chứng quyền có bảo đảm này.
Cũng ở một cái tỷ lệ tương tự.
Thì đấy là một cái con số mà nói chung là.
Nói chung là cũng hy vọng cũng khá là xa.
Đối với thị trường chứng khoán Việt Nam.
Nhưng mà như anh Tài nói thì chúng tôi cũng kỳ vọng.
Là chúng ta có thể đạt được cái mức độ thanh khoản.
Tương tự như thị trường Đài Loan hoặc tại Thái Lan.
Ở gần chúng ta.
Thì đấy là cái vấn đề thanh khoản.
Nhưng mà cũng giống như.
Chị Bình nói thì cái kỳ vọng.
Lớn nhất của chúng tôi vẫn là cái.
Việc là sẽ tạo ra cho nhà đầu tư.
Nhiều cái công cụ đầu tư.
Giao dịch khác nhau để họ có thể.
Có đầy đủ các cái công cụ.
Mà thực hiện những cái chiến lược đầu tư rất là đa dạng.
Hy vọng là đến lúc.
Sự bùng nổ của chiến lược bảo đảm.
Thì chị sẽ bận bịu hơn đúng không ạ? Anh Tài cũng có nhiều việc hơn.
Thế còn thưa tiến sĩ Tạ Thị Thanh Bình.
Ủy ban chứng khoán nhà nước.
Có cái kỳ vọng, có cái định hướng.
Và có cái ưu tiên gì không trong chỉ đạo phát triển?
Cái phân khúc thị trường này trong thời gian tới ạ.
Chúng tôi thì không cho rằng.
Là một sản phẩm đơn lẻ nào nó có thể.
Thay đổi được toàn bộ cục diện về vấn đề.
Thanh khoản của thị trường. Đó là lý do.
Tại sao mà bên cạnh cái sản phẩm này thì chúng tôi.
Cũng đồng thời nghiên cứu để có thể.
Đưa tiếp ra những cái sản phẩm khác trên thị trường.
Tuy nhiên thì sản phẩm này.
Chúng tôi cũng đánh giá là một trong những cái.
Sản phẩm thú vị bởi vì là.
Hiện nay trên thị trường chứng khoán cơ sở.
Là cơ quan quản lý đang chưa cho phép.
Bán khống, tức là chưa cho phép bán.
Chứng khoán khi anh không sở hữu cái chứng khoán đó.
Sắp tới đây nếu mà chúng tôi nghiên cứu.
Mà cho phép triển khai cái chứng quyền.
Bán thì lúc đó nhà đầu tư cũng có thể.
Có một cái công cụ để có thể được quyền bán.
Một cái sản phẩm khi không cần phải sở hữu.
Cái chứng khoán cơ sở trong tay.
Thì như vậy là sẽ có thể đa dạng hóa.
Rất nhiều cái chiến lược.
Đầu tư như chị Hà cũng đã nói.
Rất là cảm ơn chị Bình.
Những cái thông điệp cũng như là.
Những cái lời khuyên và những phân tích.
Rất là thiết thực, rất là toàn diện.
Và rất là hữu ích cho.
Quý khán giả của chương trình.
Thưa quý vị, có thể nói.
Với những cái ưu điểm vượt trội về.
Vấn đề giảm thiểu cái vốn đầu tư.
Trong khi lại tối đa hóa và thậm chí.
Không có giới hạn về mặt lợi nhuận.
Đồng thời là không phải ký quỹ.
Cũng như là hy vọng.
Và sự tham gia không có giới hạn.
Của nhà đầu tư nước ngoài cộng với những cái.
Yếu tố đảm bảo khác.
Có thể nói là cái kinh doanh.
Hay là đầu tư vào chứng quyền có bảo đảm.
Là một cái cơ hội đầu tư mới.
Rất là hấp dẫn cho các nhà đầu tư.
Tuy nhiên bên cạnh đó các nhà đầu tư.
Cũng cần lưu ý tới những cái rủi ro có thể xảy ra.
Như là các cái vị khách mời của chúng ta.
Đã đề cập, trong đó đặc biệt.
Là vấn đề liên quan tới cái biến động.
Của giá chứng khoán cơ sở.
Lãi suất, thời gian đáo hạn và đặc biệt là.
Yếu tố tâm lý. Đã qua rồi thời kỳ.
Những nhà đầu tư theo kiểu.
Gọi là té nước theo mưa hoặc là.
Chạy theo đám đông mà đã đến lúc.
Chỉ những nhà đầu tư chuyên nghiệp có kinh nghiệm.
Hoạt động một cách thận trọng.
Có tổ chức và có bài bản.
Thì mới thành công. Đến đây.
Thời lượng của chương trình đã hết. Xin cảm ơn quý vị.
Đã theo dõi. Một lần nữa xin cảm ơn.
Ba vị khách mời đã đến với chương trình. Và đối với.
Quý vị, xin được nói lời tạm biệt và hẹn gặp lại.